bạn nghĩ sao về thủ đoạn lừa đảo này

trên fanpage truyền hình công an nhân dân
An cần có đường dây tiếp nhận thông tin online trên Zalo hoặc Viber để cho người dân dễ dàng.
Tin hơn. Đông đảo cư dân mạng cho rằng, ngoài việc nâng cao tinh thần cảnh giác trước các thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo, khi tiếp nhận các thông tin nghi vấn lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để có biện pháp xác minh, ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ việc theo quy định của pháp luật. Bạn nghĩ sao về thủ đoạn lừa đảo này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Còng Truyền hình Công an. Thưa quý vị và các bạn, mới đây, công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Hà.
Phát thông báo xin dừng hoạt động 5 tuyến buýt có trợ giá tại Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Nguyên nhân là công ty đang phải đối diện với nguy cơ bị ngân hàng thu giữ tài sản thế chấp là 57 xe buýt.
Thông tin này ngay lập tức đã khiến cho hơn 200 lao động là lái xe, nhân viên bán vé.
Và cả người dân thường xuyên sử dụng các tuyến xe buýt này cảm thấy bất an và lo lắng.
Bên cạnh đó, hệ lụy của việc dừng hoạt động 5 tuyến xe buýt.
Không chỉ dừng lại ở việc là gây khó khăn cho nhu cầu đi lại của người dân.
mà còn gây khó khăn cho người dân
Tâm lý hoang mang cho các doanh nghiệp vận tải.
Đặc biệt là những đơn vị khai thác xe buýt.
Vậy đứng trước sự việc này thì thành phố Hà Nội đã có phương án xử lý như thế nào?
Người lao động cũng như là người dân liệu có bị ảnh hưởng khi công ty Bắc Hà dừng hoạt động hàng loạt tuyến buýt không?
Mời quý vị theo dõi tìm hiểu của phóng viên câu chuyện giao thông.
Anh Nguyễn Anh Lộc, nhân viên bán vé tuyến xe buýt số 43 thuộc công ty Bắc Hà.
Đã có 6 năm gắn bó với công việc này.
Nghe tin công ty bị mất khả năng thanh toán.
Nên phải dừng hoạt động 5 tuyến xe buýt.
Anh đã rất bàng hoàng và lo lắng.
Tôi cảm thấy rất là buồn.
Cũng không biết làm thế nào cả.
Cũng giống như bao anh em khác.
Rất mong là có một cái đơn vị khác đến và tiếp quản.
Để vận hành tiếp tục 5 cái tuyến xe buýt.
Để không bị ảnh hưởng xáo trộn đến cuộc sống của anh em.
Và những người dân thường xuyên sử dụng cái xe buýt của năm tuyến này.
Tài xế Hoàng Minh Tuyên.
Cũng đã có nhiều năm gắn bó với công việc này.
Anh Tuyên lại là lao động chính trong gia đình.
Chính vì vậy.
Việc dừng 5 tuyến buýt này.
Sẽ gây ra những hệ lụy không nhỏ với anh và gia đình.
Khi nghe tin này thì thực sự ra.
Tất cả không những riêng gì tôi.
Và cũng như là tất cả anh em thôi.
Lao động thôi.
Cũng rất là sửng sốt.
Trong cái việc công ty phá sản đột ngột như này.
Anh em cũng đã rất là lo.
Là cái công việc.
Cuộc sống của.
Mình và gia đình.
Nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Hiện tại bây giờ là vẫn chưa biết.
Đơn vị nào tiếp quản cho nên anh em.
Vẫn đang là rất rất là mông lung và khó khăn.
Trong cái việc là tiếp tục làm việc.
Ở đơn vị hay là đi tìm công ăn việc mới.
Vâng, với thông tin là 5 tuyến xe buýt.
Dừng hoạt động từ 1 tháng 8.
Thì chắc chắn điều này sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến tâm lý của người lao động cũng như là người dân.
Thường xuyên sử dụng tuyến xe buýt này.
Chính vì vậy là hơn lúc nào hết thì họ đang rất mong mỏi.
Cơ quan chức năng sớm một phương án.
Để họ ổn định tâm lý cũng như là ổn định.
Cái lộ trình đi lại của người dân.
Chúng tôi là người dân thường xuyên.
Phải dùng những.
Dịch vụ xe buýt.
Nếu như mà bây giờ thì cái xe buýt mà dừng.
Thì làm xáo trộn ảnh hưởng đến.
Gọi là công việc của chúng tôi.
Cho nên là tôi rất là mong gọi là.
Tôi rất mong.
Nhà nước quan tâm đến.
Cái dịch vụ để cho.
Dân được thuận tiện đi lại.
Trước vấn đề này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đề xuất.
Hai phương án xử lý.
Phương án thứ nhất.
Chấm dứt hợp đồng với công ty Bắc Hà.
Và chỉ định thầu cho đơn vị thay thế có đủ năng lực, kinh nghiệm.
Để tiếp tục khai thác vận hành 5 tuyến buýt.
Phương án thứ hai.
Chấm dứt hợp đồng với công ty Bắc Hà.
Tạm dừng khai thác đối với 5 tuyến buýt.
Để ra soát, tính toán lại dự án.
Chi phí, thiết kế tuyến.
Để hình thành gói thầu mới.
Làm cơ sở tổ chức lựa chọn nhà thầu theo quy định.
Chúng tôi đã trên cơ sở luật.
Các quy định của pháp luật hiện hành.
Chúng tôi đã báo cáo thành phố hai phương án.
Và chúng tôi là lựa chọn phương án 1.
Và để lựa chọn đơn vị đủ năng lực, kinh nghiệm.
Thì hiện nay thì Hà Nội có trên 12 đơn vị.
Tất cả đơn vị đều đầy đủ năng lực kinh nghiệm để vận hành.
Và chúng tôi hy vọng sẽ.
Ủy ban thành phố chấp thuận cho chúng tôi là phương án 1.
Thì chúng tôi sẽ lựa chọn đơn vị vận hành ngay.
Từ một thay cho năm tuyến Bắc Hà từ 1 tháng 8.
Và chúng tôi cũng như tôi đã nói.
Chúng tôi cũng rất quan tâm đến cái vấn đề hơn 200 lao động của công ty Bắc Hà.
Chúng tôi đã có văn bản gửi công ty bà.
Thống kê những người lao động có nguyện vọng.
Tiếp tục lao động đối với đơn vị mới.
Để chúng tôi làm việc.
Và đề nghị đơn vị mới nhận lại toàn bộ lao động này.
Việc một doanh nghiệp tham gia vận tải công cộng.
Xin dừng hoạt động là việc chưa có tiền lệ.
Việc tháo gỡ và giải quyết vấn đề này.
Sẽ là bài học cho các cơ quan chức năng.
Trong việc duy trì, bảo đảm không để đứt gãy.
Mạng lưới xe buýt của thành phố.
Chính phủ vừa ban hành.
Nghị định 45/2022 NDCP.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực môi trường.
Trong đó bổ sung thêm quy định về xử phạt cá nhân.
Hộ gia đình không phân loại.
Rác thải rắn sinh hoạt.
Có hiệu lực từ ngày 25 tháng 8 tới đây.
Phân loại rác thải từ nguồn.
Nếu được thực hiện hiệu quả.
Thì không chỉ góp phần tiết kiệm tài nguyên.
Mà còn giảm chi phí cho các công tác thu gom và xử lý rác thải.
Quy định mới này sẽ góp phần như thế nào?
Để hoạt động này đi vào cuộc sống.
Và cần thực hiện việc này như thế nào cho hiệu quả?
Xung quanh vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Hoàng Dương Tùng.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trước tiên thì xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
các quy định mới tại nghị định số bốn mươi năm hai nghìn hai mươi hai
Theo khoản 1 điều 26 Nghị định 45/2022.
Hộ gia đình cá nhân.
Không phân loại chất thải rắn sinh hoạt.
Và không sử dụng bao bì chứa chất thải rắn sinh hoạt.
Theo quy định.
Có thể bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Với hành vi vi phạm của cơ quan tổ chức.
Chủ cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Có phát sinh chất thải rắn công nghiệp thông thường.
Bị xử phạt với nhiều mức.
Tùy hành vi.
Trong đó mức cao nhất là phạt tiền từ 30 đến 50 triệu đồng.
Đối với hành vi tự tái chế, xử lý, đồng xử lý.
Thu hồi năng lượng từ chất thải rắn công nghiệp thông thường.
Khi không đáp ứng yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Theo quy định.
Mức phạt tiền tối đa.
Đối với một hành vi vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Là 1 tỷ đồng đối với cá nhân.
Và 2 tỷ đồng đối với tổ chức.
trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian
Tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, thì việc quy định.
Phân loại rác thải sinh hoạt tại nguồn.
Thì nó có ý nghĩa và vai trò như thế nào?
Trong cái công tác thu gom xử lý rác thải.
Nói riêng cũng như là công tác môi trường nói chung.
Do cái áp lực là dân số ngày càng tăng.
Kinh tế ngày phát triển.
Thành ra rác ngày càng nhiều.
Thành phần rác ngày càng phức tạp.
Nó lại gây ra cái ô nhiễm môi trường.
Chúng ta lại các cái công tác xử lý.
Chỉ là chôn là chính thôi.
Chính vì vậy.
Thì là cái việc là phân loại rác tại nguồn.
Chính là để làm gì?
Là làm thế nào đấy để.
Mình có trách nhiệm hơn đối với rác.
Mình thải ra.
Làm thế nào để giảm thiểu cái số lượng rác.
Mà mình trải ra.
Và đồng thời là có những cách xử lý.
Tái sử dụng những cái.
Đối với một số vật liệu cho nó tốt.
Tôi nghĩ rằng là cái tác động.
Của cái việc phân loại rác.
Tại nguồn là rất lớn.
Theo thống kê của một số nước.
Thì nếu mà chúng ta làm tốt.
Cái công tác.
Phân loại rác tại nguồn.
Thì sẽ giảm thiểu được 30.
Lượng rác của tổng lượng rác.
Theo quy định mới thì các cá nhân hay hộ gia đình.
Thì có thể bị xử phạt từ 500 đến 1 triệu đồng.
Khi mà không phân loại rác.
Theo đúng quy định ạ.
Vậy thì theo ông cái việc xử phạt này.
Thì có thể có những tác động như thế nào?
Khi mà luật ra đời thì luôn luôn.
Có những cái chế tài đi kèm.
Khi mà cái chế tài đấy ra đời.
Thì nó cũng có tác dụng răn đe.
Những người nào, những gia đình nào.
Cố tình mà vi phạm.
Cái quy định đấy.
Thế nhưng mà ngược lại cái trách nhiệm của các cơ quan quản lý.
Cơ quan chính quyền địa phương.
Là việc tổ chức như thế nào đấy.
Đưa ra những cái quy định thế nào đấy.
Để cho dễ hiểu, dễ thực hiện.
Đúng không? Và nó có đồng bộ.
Chứ để cho người ta thấy được là.
Của chúng cái kết quả của.
Phân loại rác tại nguồn.
Là chúng ta có thể nhìn thấy được.
Nó đã giảm rác như thế nào.
Cái thứ hai là làm thế nào.
Để tất cả mọi người đều dễ dàng thực hiện.
Có như vậy thì tôi nghĩ.
Là cái luật mới là đi vào cuộc sống.
Chứ cũng không phải cái mục đích cuối cùng.
Là để phạt nhiều hay là phạt ít.
Mà cái mục đích cuối cùng.
Chỉ là cái chuyện.
Đưa ra một cái chế tài như thế để làm sao mà.
Có những cái cách thì mọi người đều thực hiện.
Cho nó đúng.
Thực tế thì trước đây Hà Nội cũng đã triển khai.
Thí điểm việc phân loại rác tại nguồn.
Tuy nhiên thì kết quả không được như mong đợi ạ.
Vì vậy mà có rất là nhiều người lo ngại.
Về việc thực hiện cái quy định này trong thực tiễn.
Ông có suy nghĩ như thế nào về câu chuyện này?
Đúng, chúng ta đã có nhiều.
Những bài học thất bại.
Thất bại ở ngay chính thủ đô.
Rồi ở ngay thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân thì cũng hào hứng.
Được tập huấn, được trang bị một số kiến thức.
Được một số các cái.
Dụng cụ để cho.
Chúng ta phân loại thành hai loại.
Thế tuy nhiên.
Thì khi mà người dân người ta làm.
Phân loại tốt xong thì các đơn vị.
Thu gom thì lại không chuẩn bị.
Lại đổ ụp vào một chỗ.
Thành ra là mọi người thấy rằng.
À, hóa ra mình.
Cái loại phân loại của mình chả để làm gì cả.
Thế tôi muốn nói đến là cái sự đồng bộ.
Sự đồng bộ của.
Trong cả cái người từ khi.
Người dân phân loại cho đến các tổ.
Các đơn vị thu gom.
Các cái trang thiết bị nó phải phù hợp.
Rồi đến cả cái chỗ khu xử lý.
Thành ra tôi nghĩ rằng là ngoài cái việc là.
Thức để nâng nhận thức là việc mình phải giảm rác.
Cái thứ hai nữa là.
Phải tuyên truyền được là chúng ta có cách làm.
Rất là đồng bộ để đảm bảo.
Cho là những.
Cái phân loại rác tại nguồn.
Nó thực sự là nó có hiệu quả.
Đấy là những cái bài học mà tôi thấy rằng là.
Rất là quý và đáng giá.
Và tôi rất hy vọng rằng là lần này.
Theo cái quy định của luật.
Thì nó sẽ làm một cách đồng bộ hơn.
Trong vấn đề này thì trách nhiệm.
Cũng như là ý thức của người dân là vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên thì người dân cũng phải có.
Các cái sự hướng dẫn.
Cụ thể cũng như là.
Tập huấn rồi cung cấp thông tin đầy đủ cho người dân ạ.
Và làm thế nào để người dân.
Có thể có tự ý thức được.
Trong cái việc là phân loại rác tại nguồn.
Ngay từ trong gia đình của mình.
Luật cũng có quy định là chậm nhất là ngày 31.
tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi bốn
Đấy thì là phải có.
Những cái quy định cụ thể đấy ở các địa phương.
Thì hiện nay thì.
Theo tôi biết thì chưa có địa phương nào.
Là xây dựng được các cái quy định.
Cụ thể đấy cả.
Và các địa phương thì đang cố gắng xây dựng.
Thì tôi nghĩ rằng là trong một cái thời gian tới.
Theo cái lộ trình của luật thì chắc.
Các địa phương cũng sẽ dần dần.
Sẽ đưa ra những cái quy định cụ thể.
Và để làm được cái việc đấy nữa.
Thì còn là công tác tuyên truyền.
Là công tác nâng cao nhận thức.
Là những cái vấn đề thí điểm.
Để xem là.
Nó có thể là áp dụng.
Những cái bài học kinh nghiệm.
Để chúng ta áp dụng đến đâu.
Thì chúng tôi nghĩ lúc đấy.
Thì mới chúng ta cũng rất là hy vọng.
Tức là khi mà chúng ta có hướng dẫn cụ thể.
Thì luật mới nó đi vào cuộc sống.
Như vậy thì.
Tạo điều kiện cho người dân.
Để thực hiện một cách dễ dàng.
Vâng ạ, ngay từ đầu thì ông cũng đã nói.
Rất nhiều đến việc đồng bộ.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể
Thực hiện việc phân loại rác đồng bộ.
Từ khâu thu gom đến khâu.
Xử lý sau này ạ.
Tôi nghĩ là thứ nhất tức là các địa phương.
Nhanh chóng là phải có những cái quy định cụ thể.
Tổ chức lại tất cả.
Các cái cách thu gom.
Cách vận chuyển và cách xử lý.
Nhưng nó không thể như bây giờ.
Tức là các cái đơn vị.
Mà thu gom.
Theo cái quy định là đấu thầu.
Thì chúng ta phải chuẩn bị.
Những cái cách tổ chức.
Là như thế nào.
Rồi cả các cái trang thiết bị ra sao.
Và phối hợp với lại địa phương chính quyền.
Ví dụ như là một cái khu chung cư.
Thì bây giờ là rõ ràng là.
Trong luật cũng có.
Cái trách nhiệm của ban quản lý khu chung cư.
Thế thì anh phải dành cái chỗ như thế nào?
Anh phải có camera như thế nào.
Để anh theo dõi phát hiện.
Và cái trách nhiệm của anh đối với các gia đình như thế nào.
Tất cả những cái đấy.
Thì chúng ta nên có những cái quy định cụ thể.
Trách nhiệm cụ thể.
Ai làm gì.
Và sau đó chúng ta rút kinh nghiệm.
Mà chúng ta có làm những cái thử nghiệm.
Để thấy rằng là.
Có thể những cái chính sách của chúng ta.
Quy định của chúng ta chưa phù hợp.
Thì chúng ta lại có thể sửa đổi.
Làm thế nào đấy để.
Có thể là rất là thoải mái.
Rất là tự tin.
Và không cảm thấy phiền.
Có như vậy thì.
Giảm giảm dần dần.
Được những cái người.
Cố tình vi phạm.
Theo ông, trong thời gian tới.
Để các cái chính sách.
Cũng như là quy định.
Liên quan đến vấn đề môi trường.
Đi vào cuộc sống.
Thì chúng ta cần phải làm những gì?
Tôi nghĩ rằng là hiện nay thì.
Có rất nhiều cái chính sách mới.
Sẽ làm thay đổi.
Một số những cách suy nghĩ.
Cũng như quản lý.
Và nó sẽ động chạm.
Đến tất cả người dân của chúng ta.
Thế thì tôi nghĩ rằng là.
Trước hết thì các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng nên là giải thích.
Nó cụ thể hơn.
Rõ ràng hơn.
Những cái chính sách.
Những cái ý nghĩa của các chính sách.
Và cái lộ trình.
Cũng như cách làm.
Như thế thì tôi nghĩ rằng là.
Sẽ tốt hơn.
Cái thứ hai.
Tôi nghĩ là rất quan trọng.
Tức là tạo một cái cơ chế.
Làm thế nào đấy.
Để có sự tham gia của người dân.
Trong chính trong cái chuyện quản lý rác.
Làm sao nó minh bạch.
Nó rõ ràng.
Để thể hiện cái trách nhiệm.
Trách nhiệm của chính quyền ở đâu?
Trách nhiệm của người dân ở đâu?
Trách nhiệm của các đơn vị thu gom ở đâu?
Thế thì tôi nghĩ rằng.
Nếu mà tạo được một như thế.
Thì sẽ tạo được một cái sự đồng thuận rất cao.
Cái nhận thức rất cao.
Từ cái tư tưởng.
Đến các hành động.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.